Thưa quý vị và các bạn, trong những ngày nghỉ lễ, nhu cầu đi lại giữa các tỉnh thành luôn cao so với ngày thường, không chỉ ở những tuyến đường bộ, đường sắt, hàng không mà cả trên đường thủy, nhất là ở các điểm du lịch, hoạt động vận tải khách trên sông, trên biển cũng gia tăng đột biến. Thực tế này đòi hỏi.
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Không ạ. Đó là không một ai chịu mặc áo phao cả. Không phao nhá. Đúng rồi. Nhưng mà cái cảnh mà Những chiếc áo phao như thế này được lực lượng công an trang bị cho tất cả những cái phương tiện đường thủy trên sông tại địa bàn huyện Phúc Thọ.
Và đây cũng là một trong những điều kiện bắt buộc của bất cứ một hành khách nào khi mà di chuyển bằng phà trên những cái tuyến sông này.
Thế nhưng thực tế thì không phải là hành khách nào cũng chấp nhận và vui vẻ mặc những chiếc áo phao như này.
Nhất là khi vào mùa hè nóng nực như thế này.
Và đặc biệt là khi chúng khá là bẩn. Vận động nhân dân.